Thưa quý vị và các bạn, vùng miền núi Quảng Trị có diện tích gần 314.000 ha, chiếm 60% diện tích của tỉnh.
thưa quý vị và các bạn vùng miền núi quảng trị có diện tích gần ba trăm mười bốn ha chiếm sáu mươi diện tích của tỉnh

Các loại cây trồng hiện có 4.000 ha cà phê, 900 ha hồ tiêu, 6.000 ha cao su, 2.200 ha lúa nước, ổn định 6.000 ha diện tích đất nương rẫy, cây sắn nguyên liệu, rừng tập trung đạt 15.000 ha, độ che phủ của rừng đạt trên 48.
Kết quả thực hiện chính sách dân tộc thông qua các chương trình dự án hỗ trợ đầu tư về phát triển sản xuất, xây dựng cơ sở hạ tầng, phát triển văn hóa giáo dục đã thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số.
Cơ cấu kinh tế có sự chuyển biến tích cực theo lợi thế phát triển của từng vùng, thương mại dịch vụ phát triển, kinh tế nông nghiệp đa dạng, đời sống vật chất tinh thần của đồng bào được nâng lên.